Cách ly y tế. Đối với y bác sĩ có nhiều đóng góp cho công tác phòng chống dịch cũng như hoạt động khám chữa bệnh, cần biểu dương, khen thưởng, đồng thời giám sát, chấn chỉnh quản lý người hành nghề y tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế, các trường hợp tự ý bỏ việc hoặc vi phạm quy định về đạo đức hành nghề gửi về Bộ Y tế sẽ bị xem xét kỷ luật hành chính hoặc tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề.
Thực tế thời gian qua đã có những mất mát với các y bác sĩ tuyến đầu.
Theo thống kê của Công đoàn Y tế Việt Nam, từ đầu đại dịch năm 2020 tới ngày 9 tháng 8, có hơn 2.300 nhân viên y tế bị lây nhiễm khi làm việc.
Ba người tử vong gồm hai tại tp hcm, một Bình Dương trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Đến nay, hơn 16.000 y bác sĩ từ miền Bắc, Trung đã vào tâm dịch phía Nam chi viện.
Ngoài đối mặt với lây nhiễm, y bác sĩ còn chịu áp lực nặng nề về tâm lý.
Khi bệnh nhân quá đông, trở nặng nhanh, tỷ lệ tử vong cao, thiếu trang thiết bị, máy móc, đồ bảo hộ, ăn uống ngủ nghỉ qua loa.
Các chuyên gia cho rằng cần có chính sách riêng cho lực lượng y tế tuyến đầu như phụ cấp về độc hại, cường độ làm việc, làm ngoài giờ.
Tổng số ca nhiễm cộng đồng từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 532.491 ca, ghi nhận ở 62 tỉnh thành.
các chuyên gia cho rằng cần có chính sách riêng cho lực lượng y tế tuyến đầu như phụ cấp về độc hại cường độ làm việc làm ngoài giờ